Và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19. Ngày 30 tháng 8, Bộ Y tế ghi nhận Bình Dương có tổng cộng 6.050 ca mắc COVID-19. Đây là ngày Bình Dương tiếp tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao nhất cả nước, vượt qua cả thành phố Hồ Chí Minh 5.889 ca. Trao đổi với Dinh về con số trên, Giám đốc Sở Y tế Bình Dương Nguyễn Hồng Trương cho biết,
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bóc ra rất nhiều F0, tỷ lệ khoảng 3%, ông Trương nói. Theo ông Trương, những địa phương có số ca mắc tăng là Dĩ An, Bến Cát, Tân Uyên, Phú Giáo, Bắc Tân Uyên, Dầu Tiếng.
Số ca mắc tập trung nhiều nhất trong khu phong tỏa và sàng lọc cộng đồng.
Về chiến lược vaccine, từ ngày 20 tháng 8, tỉnh Bình Dương triển khai tiêm vaccine COVID-19 đợt 21-22 được 266.668 liều.
Trong đó 251.053 mũi 1 và 15.615 mũi 2.
Lũy kế toàn tỉnh ghi nhận đã tiêm.
Liều, gồm 900.133 mũi 1 và 41.978 mũi 2.
Ông Trương cho biết 2 ngày nữa, sau khi nhận được 1 triệu liều vaccine Verocell từ thành phố Hồ Chí Minh, các đơn vị tiêm chủng sẽ bắt đầu tiêm cho người dân.
Theo ông Trương, với diễn biến dịch bệnh phức tạp như hiện nay thì vaccine tốt nhất là vaccine sớm nhất.
Vaccine Sinopharm đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO phê duyệt.
Nhiều nước đã sử dụng hiệu quả.
Bình Dương đang rất cần vaccine để sớm miễn dịch cộng đồng.
Đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Theo ước tính của Ubnd tỉnh Bình Dương, nếu chỉ tính riêng vaccine cho 1,5 triệu người trên 18 tuổi.
Thì tỉnh này sẽ cần tới 3,2 triệu liều vaccine, mỗi người tiêm tối thiểu 2 liều.
Tính đến ngày 30 tháng 8, địa phương này ghi nhận tổng cộng 110.258, chỉ đứng sau thành phố Hồ Chí Minh.
Dự báo trong 2 tuần tới, số ca mắc ở Bình Dương có thể lên tới 150.000 ca.
Trước đó ngày 27 tháng 8, làm việc với Bình Dương, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu Bình Dương phải dập được dịch trước ngày 15 tháng 9.
Trong tháng 9, Bộ Y tế sẽ ưu tiên vaccine cho Bình Dương để tiêm cho các địa phương có số ca nhiễm tăng cao.
Như thành phố Thuận An, Dĩ An, Thủ Dầu Một và thị xã Tân Uyên.
Ngày 30 tháng 8, tại hội nghị giao ban trực tuyến với các địa phương về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh cho biết.
Trong tuần này, Đồng Nai có thêm 500.000 liều vaccine Sinopharm Verocell.
ông lĩnh đề nghị triển khai tỉnh bình dương
Tiêm chủng ngay số vaccine này tại các khu công nghiệp, doanh nghiệp ba tại chỗ và vùng đỏ.
Đồng Nai đã tiêm khoảng 800.000 liều vaccine phòng covid mười chín trên tổng số nhu cầu 4,5 triệu liều.
Theo Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai, con số này còn quá thấp, cần đẩy mạnh trong thời gian tới.
Ông Lĩnh đề nghị Sở Y tế Đồng Nai soạn nội dung tuyên truyền về hiệu quả của vaccine Sinopharm.
Các đơn vị địa phương tiếp tục quán triệt quan điểm lấy xã phường làm pháo đài.
Tiếp tục thực hiện xét nghiệm diện rộng với phương châm chính xác.
Thần tốc, đảm bảo đúng quy định, không được để điểm xét nghiệm diện rộng trở thành điểm lây lan dịch bệnh.
Ban quản lý các khu công nghiệp cần phối hợp ngành y tế, các lực lượng liên quan để triển khai.
Thực hiện tốt việc tiêm chủng tại các khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị cử thêm giáo viên, sinh viên, công chức đang nghỉ.
Tại các nhà tham gia hỗ trợ tổ chức y tế về nhập liệu tiêm chủng.
Tăng cường lực lượng giúp người dân khai báo trên ứng dụng sức khỏe cộng đồng.
Ngoài ra, Đồng Nai cũng sẽ tiếp tục đẩy mạnh an sinh xã hội và an ninh trật tự.
Quyết không để người dân nào đói khi thực hiện giãn cách xã hội.
Các đường dây nóng an sinh xã hội và y tế phải trực 24 trên 24 để tiếp nhận và xử lý kịp thời.
Các thông tin, không để xảy ra tắc nghẽn.
Xã phường nào thiếu nguồn lực chăm lo cho dân thì báo về huyện và tỉnh để được hỗ trợ.
Tính từ đợt dịch thứ tư, toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 22.641 ca mắc covid mười chín.
Trong số này có gần 10.000 bệnh nhân khỏi bệnh xuất viện.
Với việc đã có thuốc uống để điều trị tầng 1, có thuốc tiêm điều trị tầng 2, 3.
Và các gói thuốc đông y hỗ trợ, nâng cao sức khỏe cho bệnh nhân.
Địa phương đang quyết tâm giảm số tử vong đến mức thấp nhất.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 8, nhiều người dân trên địa bàn quận 6.
Đã đến các điểm tiêm vaccine Verocell Trung Quốc.
Với sự đồng thuận, tự nguyện, phấn khởi sau khi được tiêm vaccine.
Để người dân sớm được tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Ubnd 14 phường tại quận 6 đã tích cực giải.
Thích cho người dân hiểu rằng vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Để người dân có miễn dịch bảo vệ trước dịch bệnh cùng với tuân thủ nguyên tắc 5K.
Đồng thời vận động người dân tiêm vaccine Verocell với phương châm.
Dựa trên sự tự nguyện đồng ý của người dân.
Ngồi chờ theo dõi các phản ứng sau khi tiêm.
Chị Nguyễn Thị Nhung, ngụ phường 1 chia sẻ.
Sau khi được chính quyền địa phương tư vấn đầy đủ thông tin.
Tôi cảm thấy an tâm và tin tưởng với vaccine Verocell.
Cầm tờ giấy chờ khám sàng lọc.
Anh Trần Văn Hưng, 32 tuổi, ngụ phường 5 cho biết.
Tất cả các loại vaccine khi được sử dụng đều đã được kiểm tra kỹ lưỡng.
Nên tôi không lo lắng và rất mong chờ đến lượt tiêm.
Để cùng nhau đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Ai từng trải qua cảm giác người thân mình mắc COVID-19 bị trở nặng?
Vì không có kháng thể mới hiểu được nỗi đau.
Được biết, trong đợt tiêm chủng này.
Quận 6 đã sử dụng 2.000 liều vaccine Verocell của Sinopharm sản xuất.
Vào chiến dịch tiêm chủng cho người dân trên địa bàn quận.
Covid-19 được Tổ chức Y tế Thế giới phê duyệt sử dụng.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hiện đã được nhiều nước trên thế giới đưa vào tiêm chủng.
Đồng thời được Viện Kiểm định Chất lượng Quốc gia.
Và sinh phẩm y tế kiểm định chất lượng.
Và cấp giấy chứng nhận xuất xưởng ngày 4 tháng 8 năm 2021.
Do đó đủ điều kiện để đưa ra sử dụng.
Vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Đó là nhìn nhận của nhiều người dân quận 6.
Khi được tiêm vaccine Verocell phòng ngừa COVID-19.
Tại các điểm tiêm trên địa bàn quận.
Vào đầu tháng 8 vừa qua, tiến sĩ Ki Dong Park.
Trưởng đại diện WHO tại Việt Nam.
Cũng đã lên tiếng khẳng định vaccine Sinopharm hiệu quả.
Lợi ích mà vaccine này đem lại lớn hơn những nguy cơ.
Đã được biết hoặc có thể xảy ra.
Theo tiến sĩ Park, hiện nay có ít nhất 17 vaccine đã được triển khai.
Bảy trong số đó đã được WHO phê duyệt vào danh sách sử dụng khẩn cấp.
Những vaccine này là Pfizer, BioNTech.
AstraZeneca của Viện Huyết Thanh Ấn Độ.
WHO đang giám sát chặt chẽ hiệu quả của các vaccine này trong thực tế.
Bao gồm ảnh hưởng của các biến thể đáng lo ngại lên hiệu quả của vaccine.
Các dữ liệu tính đến ngày 6 tháng 8 cho thấy vaccine vẫn có hiệu quả tốt.
Trong việc ngăn ngừa mắc bệnh nặng COVID-19 bởi biến thể Delta.
Mặc dù có giảm hiệu quả trong việc ngăn ngừa mắc bệnh có triệu chứng.
Ông cho biết thông điệp từ WHO rất rõ ràng.
Đó là hãy tiêm bất kỳ loại vaccine có sẵn khi đến lượt.
Vaccine giúp bảo vệ bạn và cả những người xung quanh bạn.
Vaccine cũng sẽ làm giảm nguy cơ biến thể Delta lan truyền trong cộng đồng.
Và gây ra các biến thể mới.
Về vaccine Sinopharm, theo tiến sĩ Park.
Trong quá trình phê duyệt sử dụng khẩn cấp.
WHO đã đánh giá hiệu quả, tính an toàn và chất lượng của vaccine Sinopharm.
Thử nghiệm giai đoạn 3 tại nhiều quốc gia cho thấy.
Hai liều vaccine Sinopharm được tiêm cách nhau 21 ngày.
có hiệu quả bảy mươi chín chống lại covid mười chín
Chống lại SARS-CoV-2 không triệu chứng.
Được tính 14 ngày trở đi sau liều thứ hai.
WHO kết luận rằng lợi ích của vaccine Sinopharm.
Đem lại lớn hơn những nguy cơ đã được biết hoặc có thể xảy ra.
Chúng tôi khuyến nghị sử dụng vaccine Sinopharm.
Dựa trên lộ trình ưu tiên của WHO.
Với tất cả các biến thể đang có ở Việt Nam hiện nay.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật ngay khi có tin tức mới nhất.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị.
Đến đây thời lượng của chương trình đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.